Ngày 31 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án vụ bị cáo Hứa Thị Phấn cùng 27 bị cáo khác.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, cố ý làm trái các quy định của nhà nước về quản lý kinh tế.
Gây thiệt hại hơn 6.300 tỷ đồng tại Ngân hàng Đại Tín, nay là Ngân hàng Xây dựng, viết tắt là CB.
Trước đó, bà Hứa Thị Phấn bị Viện Kiểm sát đề nghị 30 năm tù về hai tội lạm dụng tín nhiệm và cố ý làm trái.
Ngoài ra, 27 bị cáo khác được Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 3 năm tù treo đến 30 năm tù giam.
Kết thúc phiên tòa, chiều ngày 31 tháng 5, hội đồng xét xử đã tuyên án.
Bị cáo Hứa Thị Phấn, 20 năm tù đối với hành vi lạm dụng tín nhiệm, 20 năm tù cho hành vi cố ý làm trái.
Tổng hợp hình phạt là 30 năm. Tổng hợp thêm hình phạt vụ án ở Ocean Bank 17 năm.
Bùi Thị Kim Loan, tội lạm dụng tín nhiệm, mức án 13 năm tù, tội cố ý làm trái 15 năm tù.
Tổng hợp hình phạt là 28 năm tù.
Ngô Kim Huệ, tội lạm dụng tín nhiệm 7 năm, cố ý làm trái 3 năm, tổng hợp hình phạt là 10 năm.
Ngô Thị Ngân, tội cố ý làm trái 10 năm tù. Bị cáo Hoàng Văn Toàn, tội cố ý làm trái 7 năm tù.
Bị cáo Trần Sơn Nam tội cố ý làm trái 6 năm tù. Bị cáo Lâm Kim Dũng tội lạm dụng tín nhiệm 6 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Vĩnh Mậu 3 năm tù treo. Lâm Hồng Trinh tội cố ý làm trái 4 năm tù.
Nguyễn Cộng Tụ 5 năm tù, bị cáo Bùi Thế Nghiệp 3 năm tù treo.
Ngô Nguyễn Đoan Trang 3 năm tù treo, bị cáo Hứa Thị Bích Hạnh 3 năm tù treo.